Thưa quý vị, hôm qua Hà Nội đã nới lỏng giãn cách xã hội, người dân đi lại trong nội thành không cần phải xuất trình giấy đi đường.
Tuy nhiên thì việc qua lại các cửa ngõ thủ đô vẫn được tổ công tác kiểm soát chặt chẽ.
Sau đây xin mời quý vị đến với ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, sau 2 tháng thực hiện việc giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Thì ngày hôm nay Hà Nội bắt đầu thực hiện việc nới lỏng giãn cách, thực hiện theo chỉ thị số 15.
Các chốt trong nội thành Hà Nội đã được tháo dỡ, tuy nhiên 22 chốt tại các cửa ngõ thủ đô vẫn được thực hiện để nhằm kiểm soát các phương tiện vận chuyển hàng hóa.
Cũng như giám sát người ra vào thủ đô nhằm đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Chốt kiểm soát Pháp Vân, Cầu Giẽ, lượng người và phương tiện di chuyển hướng Hà Nội đi Ninh Bình tăng đột biến.
Nhiều thời điểm đã xảy ra tình trạng ùn ứ kéo dài.
Tất cả phương tiện cá nhân đi qua chốt đều được kiểm tra chặt chẽ.
Người dân phải khai báo y tế và xuất trình đầy đủ các loại giấy tờ liên quan đến công tác phòng chống dịch.
Cùng một đoàn nhá, một người xuống giúp em, còn đâu cầm hết tất cả xét nghiệm còn lại với cả mã sang đây giúp em để em quét ạ. Chứ không cần hết cả đoàn xuống đâu ạ. Em đóng dấu anh áo đỏ ơi. Có hai loại khai báo y tế, một là khai báo bằng giấy, hai là khai báo điện tử.
Khai báo điện tử thì các bạn phải quét mã theo ở cái mã theo đường link của Trung tâm Kiểm soát Dịch bệnh.
Và thứ hai là có mẫu giấy xét nghiệm PCR, thứ ba là chứng minh thư nhân dân.
Vậy là đủ ạ. Đấy là đối với trường hợp ngoại tỉnh.
Còn đi ra ngoài thành phố Hà Nội, thứ hai là đối với trường hợp đi trong nội thành thì mình chỉ cần khai báo y tế điện tử hoặc là khai báo giấy là được ạ.
Người ở tỉnh thành phố khác vào Hà.
Nội làm việc, lao động trong các cơ quan, đơn vị, doanh nghiệp được phép hoạt động.
Cần có giấy xác nhận của cơ quan đơn vị doanh nghiệp theo mẫu.
Kết quả xét nghiệm âm tính virus SARS-CoV-2 bằng phương pháp PCR có giá trị trong vòng 3 ngày.
Kèm theo đó là kê khai rõ điểm đến, quét mã QR code tại chốt kiểm dịch.
Tại chốt kiểm soát trên quốc lộ 6, đoạn giáp ranh giữa thành phố Hà Nội và tỉnh Hòa Bình.
Lực lượng chức năng vẫn kiểm soát chặt người ra vào địa bàn thủ đô.
Một số trường hợp không đầy đủ.
Giấy tờ liên quan, được yêu cầu quay lại để hoàn thiện những điều kiện cần thiết được vào Hà Nội.
Bây giờ như này nhá, anh phải đi test PCR đi thì anh mới về được tỉnh Hà Nam.
Riêng Hà Nội cho anh đi qua.
Thì hướng dẫn anh xuống một test đi nhá.
Đúng, test quay lại test đi.
Có nhiều trường hợp là không đáp ứng thì chúng tôi yêu cầu người dân người ta quay lại và bổ sung các giấy tờ cần thiết.
Trong thời gian tới thì thực hiện ý kiến chỉ đạo của Ủy ban thành phố.
Cũng như công an thành phố Hà Nội thì chúng tôi tiếp tục quản lý chặt.
Đối với người ra vào thành phố.
Đúng quy định.
Liên quan đến việc người ngoại tỉnh muốn về thủ đô Hà Nội cần có phải tiêm vaccine COVID-19 hay không?
Đại diện lãnh đạo Công an thành phố Hà Nội cho biết, hiện nay chưa có quy định bắt buộc phải tiêm vaccine thì mới được vào Hà Nội.